Vì thế các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời sẽ nhiều mây, sáng nay vẫn có sương mù trộn lẫn.
Đến trưa và chiều mây giảm, trời chuyển nắng muộn, nhiệt độ chỉ khoảng từ 24 đến 26 độ.
Các tỉnh thành phố phía Tây Bắc Bộ trời chỉ nhiều mây vào buổi sáng, đến trưa và chiều mây sẽ giảm và trời chuyển nắng.
Khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La nhiệt độ sẽ ở mức từ 26 đến 29 độ.
Trong ngày hôm nay, khi không còn tác động của dãy áp thấp mực 1.500 m, khối không khí lạnh thì suy yếu.
Thời tiết miền Trung sẽ có những cải thiện đáng kể.
Khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh từ nay cho đến khoảng 11 giờ trời còn có mây nhiều.
Sau 11 giờ trời chuyển nắng và nền nhiệt tăng lên mức 25 hai mươi tám độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nắng sớm trước 10 giờ nên nhiệt độ cao trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận trời có nắng từ sáng và nhiệt độ ở ngưỡng cao từ 31 đến 33 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, lúc này cả hai khu vực đã hết mưa.
Nhưng chiều và tối nay những cơn mưa rông trái mùa vẫn sẽ lặp lại diện giải rác ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đó khu vực phía nam của Tây Nguyên là các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng xuống tới các tỉnh Tây Ninh, Long An, Đồng Tháp và An Giang.
Sẽ là những nơi có mưa rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa về chiều, ngày nắng giảm, vì thế mà.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ không cao.
Như ở khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay chỉ khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn khu vực Nam Bộ nóng 35 ba mươi sáu độ, chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi ở các tỉnh miền Đông.
Với các tỉnh miền Tây, nhiệt độ giảm còn khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Trên biển, trên khu vực Biển Đông, bao gồm hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió mang hướng đông bắc với cường độ trung bình cấp 4 đến cấp 5.
Không huyện đảo nào có mưa.
Rông nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Nhiệt độ cao từ 31 đến 33 độ, trời nắng giáo.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.